Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ đã khởi tố vụ án vi phạm quy định đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng liên quan đến mua sắm kit test của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Gọi tắt là công ty Việt Á, ở các đơn vị thuộc Sở Y tế Cần Thơ.
Trong hai năm 2020 và 2021, Sở Y tế và các đơn vị liên quan của thành phố Cần Thơ đã thực hiện 576 gói thầu.
Mua sắm thiết bị vật tư phục vụ phòng chống COVID-19 với tổng trị giá hơn 276 tỷ đồng.
Tháng 6 năm 2022, Thanh tra thành phố Cần Thơ có kết luận về việc mua sắm và sử dụng các thiết bị, vật tư.
Phương tiện phòng chống dịch COVID-19 tại Sở Y tế thành phố Cần Thơ cùng với các cơ quan.
Đồng thời kiến nghị chuyển hồ sơ sang cơ quan điều tra công an thành phố Cần Thơ để điều tra dấu hiệu sai phạm.
Gói thầu có liên quan đến công ty Việt Á. Trong đó, 5 gói thầu do Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Cần Thơ.
Gọi tắt là CDC Cần Thơ, chỉ định thầu mua sắm kit test xét nghiệm của công ty Việt Á có dấu hiệu.
Cố ý lựa chọn sản phẩm của công ty Việt Á và chỉ định công ty Hợp Nhất thực hiện gói thầu.
Nhằm hợp thức hóa hồ sơ mua sắm.
Xây dựng giá không đảm bảo giá thị trường.
Dẫn đến tranh lệch giá, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An vừa tiến hành khám xét trung tâm đăng kiểm 3709D thuộc công ty cổ phần dịch vụ thương mại Xuân Tùng.
Có địa chỉ tại khối 9, phường Quán Bầu, tp Vinh, tỉnh Nghệ An, bắt giữ Nguyễn Tiến Hòa, phó giám đốc trung tâm đăng kiểm.
Trưởng dây chuyền kiểm định, Nguyễn Ngọc Thạch và Cao Xuân Đạt là kiểm định viên về hành vi đưa nhận hối lộ.
Thu giữ nhiều tài liệu, vật chứng có liên quan.
Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3709D được Cục Đăng kiểm Việt Nam cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện hoạt động kiểm định xe cơ giới.
Ngày 26 tháng 4 năm 2000.
Bước đầu xác định từ khi hoạt động đến khi bị bắt giữ, trong quá trình thực hiện đăng kiểm xe cơ giới.
Các đối tượng đã móc nối với Cỏ và trực tiếp nhận tiền của chủ xe để bỏ qua các lỗi như không đảm bảo tiêu chuẩn khí thải.
Lốp xe mòn, phanh xe không đảm bảo, đèn xe không đúng quy định tùy vào lỗi vi phạm.
Ngoài tiền thu theo quy định của nhà nước thì các đối tượng nhận tiền hối lộ từ 100.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Số tiền nhận hối lộ được Đạt tập hợp để cuối tuần chia cho các thành viên có liên quan.
Lựa chọn ma túy để lập nghiệp, đây là con đường ngắn nhất để hai bị cáo là Trần Văn Nghi.
Trú tại phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn và Nguyễn Ngọc Huy, trú tại phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê, sớm rơi vào vòng lao lý.
Vào ngày hôm qua 17 tháng 2, Tòa án Nhân.
Dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử đối với Trần Văn Nghi và Nguyễn Ngọc Huy cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, từ đầu tháng 4 năm 2022, Công an thành phố Đà Nẵng phát hiện Huy móc nối với Nghi.
Cùng hoạt động mua bán ma túy, tìm mọi thủ đoạn để đối phó với cơ quan công an như thay đổi nơi ở, mở rộng phạm vi hoạt động.
Chiều ngày 18 tháng 5 năm 2022, tại ngã tư Lý Thánh Tông Ngô Quyền.
Chức năng bắt quả tang Huy, thu giữ 500 viên thuốc lắc, 50 gram ketamin.
Mở rộng điều tra bắt quả tăng Nghi, thu giữ 300 viên thuốc lắc, 50 gram ketamin.
Tổng số lượng ma túy thu giữ được là 800 viên thuốc lắc và 100 gram ketamin.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Trần Văn Nghi mức án tù chung thân.
Nguyễn Ngọc Huy 20 năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Với hành vi buôn bán hàng cấm và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối tượng Nguyễn Anh Tú, chú tỉnh Đồng Nai vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành.
Tỉnh Đồng Nai khởi tố, bắt tạm giam để điều tra.
Trước đó, công an huyện Long Thành bắt quả tang Tú đang tàng trữ 7 hộp pháo hoa nổ.
Tổng trọng lượng là 7 kg tại địa bàn xã Long An.
Qua đấu tranh, Tú khai nhận đang mang số pháo trên đi bán thì bị bắt.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở của Tú tại ấp 3 xã Phước Thái, huyện Long Thành.
Cơ quan công an phát hiện thu giữ thêm 21 hộp pháo hoa nổ, tổng trọng lượng là 20 kg.
Viên pháo tròn, 146 viên và một gói ma túy tổng hợp có tổng trọng lượng gần 175 gram.
Chỉ sau 20 giờ tiếp nhận tin báo, Công an huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An đã nhanh chóng bắt giữ Kha Văn Dân.
Đối tượng đã thực hiện hành vi cướp giật tài sản tại một cửa hàng tạp hóa trên địa bàn huyện Tương Dương.
Theo đó, vào lúc 8 giờ 10 phút ngày 15 tháng 2, Dân giả vờ đến mua hàng tại một cửa hàng tạp hóa trên địa bàn huyện Tương Dương.
Lợi dụng sơ hở của chủ cửa hàng, Dân đã cướp giật túi xách.
Bên trong có hơn 57 triệu đồng và 4 chỉ vàng, giá trị gần 24 triệu đồng, sau đó tẩu thoát.
Đến dạng sáng ngày 16 tháng 2, tại khu vực rừng núi xã Lượng Minh, huyện Tương Dương.
Công an huyện Tương Dương đã bắt giữ Dân và tiếp tục điều tra, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thế nhưng lại không có người trông coi.
Đây là một yếu tố mà các đối tượng phạm tội đã lợi dụng để thực hiện hành vi trộm cắp xe máy.
Công an huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa vừa tiến hành bắt giữ một nhóm đối tượng.
Chuyên trộm cắp xe máy của những người đi làm dãy.
Trong đó đã khởi tố hai đối tượng về hành vi trộm cắp tài sản.
Ngày 7 tháng 2, anh Bùi Ngọc Tùng trú tại thôn Suối Sâu, xã Khánh Đông, huyện Khánh Vĩnh.
Đi làm rẫy ở thôn Bến Khế, xã Khánh Bình và để chiếc xe máy của mình ở gần đó.
Sau khoảng 15 phút, anh Tùng phát hiện chiếc xe của mình đã bị mất.
Nghi ngờ bị kẻ gian lấy trộm, anh Tùng gọi điện cho người nhà.
Mang giấy tờ lên công an xã Khánh Đông trình báo.
Lực lượng công an đã khẩn trương triển khai công tác xác minh, truy tìm, phát hiện chiếc xe bị mất.
Đang lưu thông trên đường khu vực xã Khánh Đông.
Làm việc với nhóm đối tượng điều khiển xe, các đối tượng đã khai nhận vừa lấy trộm.
Tại một khu dãy ở xã Khánh Bình.
Sau khi mà nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về cái nhóm đối tượng.
Có cái biểu hiện thực hiện như dấu hiệu của hành vi trộm cắp xe máy.
Thì công an xã Khánh Đông cũng đã có mặt kịp thời.
Lúc đầu các đối tượng này là không có khai nhận về cái việc hành vi trộm cắp.
Bởi vì các đối tượng này nói là xe của mình và xe hết xăng.
và đang gọi là xe của mình
Đẩy đi để đổ xăng, nhưng bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Cũng như là những cái kinh nghiệm thực tiễn qua công tác đấu tranh.
Các đối tượng đã khai nhận về cái thực hiện hành vi trộm cắp của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khánh Vĩnh đã tiến hành khởi tố bị can.
Đối với Trần Nhật Trường, 23 tuổi, Nguyễn Vũ Hoàng Anh, 19 tuổi.
Cùng chú tại thành phố Nha Trang để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Đáng chú ý, qua đấu tranh bước đầu các đối tượng còn khai nhận.
Đã thực hiện chót lọt 5 vụ trộm cắp xe máy khác ở các xã trong huyện Khánh Vĩnh.
Nạn nhân chủ yếu là những người đi làm nương rẫy, để xe máy ở ngoài đường.
Cách xa nơi làm việc và không có người trông coi.
Xe máy sau khi trộm cắp được, các đối tượng giao bán trên mạng.
Với giá khoảng 3,5 triệu đồng một chiếc.
Thì thủ đoạn của những nhóm đối tượng này đó là đi vào cái khu vực đất rẫy của người dân.
Nhắm vào những địa bàn mà ở xe khu dân cư, không có người dân để sinh sống.
Khi phát hiện xe mô tô để ngoài đường không có người trông coi.
Các đối tượng trên đã tiến hành trộm cắp xe mô tô.
Nhằm để khó để chủ tài sản khó bị phát hiện.
Thứ hai là sau khi trộm cắp tài sản là cũng dễ tẩu thoát.
Qua điều tra, tới nay công an huyện Khánh Vĩnh đã thu hồi được 4 chiếc xe máy.
Là tang vật của các vụ trộm để trả lại cho người bị mất.
Đặc thù ở huyện miền núi Khánh Vĩnh, khi người dân đi làm rẫy.
Đặc biệt là các khu giấy ở trên cao thường để xe ở ven đường hoặc giấu xe vào các bụi cây.
Đây là điều kiện dễ dàng để bọn tội phạm trộm cắp có thể ra tay gây án.
Thời gian gần đây, Công an huyện Khánh Vĩnh đã cử nhiều tổ công tác phối hợp với công an các xã.
Đẩy mạnh tuần tra kết hợp với tuyên truyền nhắc nhở người dân.
Nâng cao ý thức cảnh giác, bảo vệ tài sản, phòng ngừa tội phạm.
Một thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông sẽ thành lập 5 tổ công tác.
Trực tiếp kiểm tra việc xử lý vi phạm giao thông tại 30 tỉnh thành phố trên cả nước.
Các tổ gồm tổ 1 Hà Nội, Bắc Ninh, Lạng Sơn, Vĩnh Phúc, Phú Thọ.
Tổ 2, Hà Nam, Ninh Bình, Thanh Hóa, Hưng Yên, Hải Dương, Quảng Ninh.
Tổ 3, Đà Nẵng, Quảng Nam, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Gia Lai, Con Tum.
Tổ 4, Bà Rịa Vũng Tàu, Tây Ninh, Bình Dương, Đồng Nai, Bình Thuận.
Tổ 5, An Giang, Tiền Giang, Long An, Vĩnh Long, Hậu Giang, Sóc Trăng, Cần Thơ.
Các vi phạm được quyết liệt xử lý là vi phạm về nồng độ cồn, xe quá khổ quá tải.
Cơi nới thành thùng, xe quá niên hạn, hết hạn đăng kiểm, ô tô khách chở quá số người quy định.
Và các trường hợp lái xe sử dụng giấy phép lái xe giả.
Bên cạnh việc giám sát quá trình xử lý vi phạm, năm tổ này cũng sẽ kiểm tra về công tác.
Bố trí lực lượng trên các tuyến, địa bàn và nghiệp vụ khi tuần tra kiểm soát.
Biên bản xử lý vi phạm được lập và thông báo bàn giao cho cảnh sát giao thông địa phương xử lý theo quy định.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Vương Quốc Quân, sinh năm 1993.
Hộ khẩu thường trú tại số 7 trên 17 trên 322 Tô Hiệu, phường Hồ Nam, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng liên quan đến tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Sơn.
Sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Xá, xã Quốc Tuấn, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Tạ Hữu Lực, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại xóm Đồng Tâm, xã Nghĩa Hoàn.
Huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An, phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.